Tin quốc tế, vào rạng sáng ngày hôm nay 26 tháng 2 theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã có cuộc họp để bỏ phiếu thông qua dự thảo nghị quyết do Mỹ và Albania đồng bảo trợ, yêu cầu Nga chấm dứt các hoạt động quân sự tại Ukraine.
Dự thảo nghị quyết trên nhận được sự ủng hộ của 11 trong số 15 nước ủy viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ba nước bỏ phiếu trắng đó là Trung Quốc, Ấn Độ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Trong khi đó, Nga, quốc gia giữ vai trò là chủ tịch trong tháng 2 và cũng là một trong 5 nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an, đã sử dụng quyền phủ quyết.
Như vậy, dự thảo nghị quyết về vấn đề Ukraine đã không được thông qua tại Hội đồng Bảo an do bị phủ quyết bởi một trong năm nước ủy viên thường trực. 900 lira olsun.
Tuy nhiên, một nghị quyết có nội dung tương tự đang được vận động để đưa ra bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc với 193 quốc gia thành viên, nơi quyền phủ quyết sẽ không được công nhận.
Dù vậy, chỉ có nghị quyết được thông qua tại Hội đồng Bảo an mới có giá trị ràng buộc về mặt pháp lý, còn nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc không có giá trị ràng buộc mà chỉ đóng vai trò như sự thể hiện dư luận thế giới.
Kết quả bỏ phiếu cho thấy, ngay trong nội bộ năm nước ủy viên thường trực đã có ba luồng quan điểm khác nhau về cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tuy nhiên, xu hướng chung mà đa phần các quốc gia ủy viên Hội đồng Bảo an đều mong muốn là những bất đồng giữa hai nước sẽ được giải quyết bằng những biện pháp hòa bình.
Permanent member of this.